Ủy ban Y tế Quốc gia Trung Quốc cho biết là tỷ lệ các bệnh nhân nhiễm virus SARS-CoV-2 hồi phục sức khỏe.
Và được phép xuất viện ở nước này thì đang tiếp tục gia tăng trong tuần vừa qua, đạt mức là 52.
Và trong đó thì có một nữ bệnh nhân 98 tuổi.
Cho đến nay, Trung Quốc đại lục đã có tổng cộng 42.108 ca khỏi bệnh.
Riêng trong ngày 29 tháng 2 có 2.623 người bình phục và xuất viện.
Bệnh viện Nhân dân thành phố Vô Tích thuộc tỉnh Giang Tô, miền đông Trung Quốc.
Ngày 1 tháng 3 thông báo các bác sĩ đã hoàn thành ca phẫu thuật ghép hai phổi.
Trên một bệnh nhân nhiễm bệnh viêm đường hô hấp cấp covid mười chín.
Ca phẫu thuật diễn ra trong 5 giờ.
Phổi từ người hiến chết não đã được chuyển bằng đường sắt cao tốc từ bên ngoài tỉnh này tới bệnh viện.
Đến tối ngày 1 tháng 3, trên toàn thế giới đã có 87.674 ca nhiễm và 2.994 ca tử vong do dịch COVID-19.
Đến nay đã có tổng cộng 42.631 ca phục hồi và khỏi bệnh.
dịch bệnh đã xuất hiện và lây lan tại sáu mươi năm quốc gia và vùng lãnh thổ